Trước tình trạng một số báo chí đưa thông tin chưa chính xác gây hoang mang cho người dân.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Ban Tuyên giáo Thành ủy thành phố Đà Nẵng đã ra văn bản hỏa tốc gửi các cơ quan báo chí địa phương.
Yêu cầu các cơ quan báo chí cần đưa tin đầy đủ, chính xác, kịp thời.
Những chỉ đạo của Trung ương, Thành ủy, UBND thành phố về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phản ánh những nỗ lực của các cấp, các ngành, các địa phương để người dân biết thông tin.
Không khai thác, mở rộng, suy đoán, làm nóng vấn đề, động viên và khuyến khích người dân bình tĩnh.
Cơ quan báo chí nào đưa tin sai sự thật sẽ bị nhắc nhở xử lý.
Và sẽ biểu dương khen thưởng những cơ quan tuyên truyền tốt trong dịp này.